Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, dòng chảy trên sông Mekong về đồng bằng sông Cửu Long.
Trong tháng 1 và tháng 2 năm 2020 rất hạn chế, khả năng thiếu hụt từ 10 đến 30% so với trung bình nhiều năm vào năm 2016.
Thời gian xâm nhập mặn cao nhất trên sông Cửu Long tập trung vào tháng 1 và tháng 2 năm 2020.
Khu vực các sông Vàm Cỏ thuộc tỉnh Long An và sông Cái Lớn thuộc tỉnh Kiên Giang vào tháng 3 năm 2020.
Ghi nhận tại Long An, nước mặn đã xâm nhập sâu trên các tuyến sông Rạch Cát, Vàm Cỏ, Vàm Cỏ Đông, Vàm Cỏ Tây, sông Trà.
Với mức giao động từ 0,2 đến 14,7 gram một lít, cao hơn so với cùng kỳ năm 2018, 2019 từ 0,2 đến 10,4 gram một lít.
Hiện tại, các công trình ngăn mặn chữ ngọt trên những tuyến sông này đã đóng để ngăn mặn triệt để.
Tình trạng này sẽ làm cho 22.600 ha lúa đông xuân, 500 ha rau màu và 9.100 ha cây ăn quả.
Tập trung tại các huyện Cần Duộc, Cần Đước, Thủ Thừa, Châu Thành.
Tân Trụ, Bến Lức, Thạnh Hóa và thành phố Tân An sẽ có khả năng thiếu nước vào cuối vụ.
Thực tế tại huyện Tân Trụ, tỉnh Long An đã xuất hiện tình trạng thiếu nước tưới lúa vụ đông xuân.
Ruộng lúa xuống giống được vài tuần đã bắt đầu khô nứt đất.
Nhiều dụng lúa đang trong giai đoạn đồng trổ đang được người dân sử dụng máy nổ, bơm nước chuyển qua nhiều chặn để cứu lúa.